Trước thực trạng các ca mắc COVID-19 tăng cao như hiện nay, nhiều gia đình có F0 đã tự điều trị tại nhà.
Hoặc F1 liên tục test nhanh COVID-19. Vậy điều này có cần thiết không?
Mời quý vị cùng tham khảo ý kiến của bác sĩ ngay sau đây.
Hộp test nhanh COVID-19 mới mua được 2 tuần nhanh chóng cạn bởi cả nhà chị Nguyễn Hồng Nhung.
Trú tại Nam Từ Liêm, cách nhật lại lôi nhau ra test.
Chị Nhung cho biết từ khi hai đứa con đã trở lại trường, ngày nào cũng nhận thông tin bạn cùng lớp trở thành F.
Lo lắng con nhiễm COVID-19 nên cứ 3 ngày lại tự làm test một lần.
Còn nhà anh Trần Hoàng, trú tại Hai Bà Trưng, Hà Nội, gia đình anh 4 người nhiễm COVID-19 mới 5 ngày cách ly.
Đã dùng gần hết hơn chục test COVID-19. Cả gia đình mắc F0 nhưng 2 ngày gần như không còn dấu hiệu của bệnh.
Vì thế gia đình cứ liên tục test xem khi nào âm tính để con quay trở lại công việc.
Chia sẻ về việc này.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Hội Truyền nhiễm tp Hcm khẳng định.
Việc liên tục xét nghiệm COVID-19 là điều không cần thiết.
Với F1 mới tiếp xúc với F0 chưa cần xét nghiệm ngay nên chỉ xét nghiệm ở ngày thứ ba hoặc khi có triệu chứng.
Với F theo dõi tại nhà, không nên test nhiều, chỉ cần test lại sau 7 ngày, vì nồng độ virus chỉ thay đổi ở ngày thứ bảy.
Còn người nào tự test hàng ngày mong âm tính thì chỉ tốn test, tốn tiền.
Còn theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Quốc Thái, Trung tâm Bệnh viện Nhiệt đới.
Bệnh viện Bạch Mai.
Hà Nội, các trường hợp cần xét nghiệm là khi có triệu chứng nghi ngờ COVID-19.
Các triệu chứng sốt, ho, đau họng, ngứa rát họng, ớn lạnh, mệt mỏi, đau nhức người, mất khứu giác, vị giác.
Có người không có triệu chứng không cần test nhanh, bởi kết quả thường âm tính do đặc điểm của test nhanh là phát hiện khi có triệu chứng, nồng độ virus cao.
Bác sĩ Thái cho rằng, việc các F0 liên tục xét nghiệm chỉ vì sốt ruột mong âm tính vừa lãng phí kit test, vừa làm gia tăng rác thải nguy hại chứa virus.
Trong trường hợp.
Nếu như có triệu chứng, test nhanh lên hai vạch thì bạn cứ theo dõi tại nhà theo hướng dẫn của Bộ Y tế hoặc có thể tìm bác sĩ tư vấn online để dùng thuốc khi có triệu chứng sốt cao, khó thở.
Ngoài ra, bạn không cần test hàng ngày.
Theo Bộ Y tế hướng dẫn về F điều trị tại nhà, sẽ cách ly, điều trị đủ 7 ngày.
Có kết quả test nhanh âm tính do nhân viên y tế thực hiện hoặc F tự thực hiện dưới sự giám sát trực tiếp của nhân viên y tế hoặc thông qua các phương tiện từ xa.
Sau 7 ngày vẫn dương tính.
Với virus SARS-CoV-2 tiếp tục cách ly đủ 10 ngày nếu đã tiêm đủ liều vaccine và 14 ngày nếu chưa tiêm đủ liều vaccine.
Theo khuyến cáo của bác sĩ Thái, mọi người không nên chủ quan dù độ phủ vaccine cao và đã có thuốc kháng virus, vẫn cần thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch 5K.
Nếu tuân thủ tốt thì 1-2 tháng nữa dịch sẽ ổn.
Từ những khuyến cáo của các chuyên gia trong lĩnh vực y tế, hy vọng những ai là F1 đặc biệt lưu ý chỉ nên test ở ngày thứ ba hoặc khi có triệu chứng.
Còn đối với F0 chỉ nên test lại sau 7 ngày.
Tránh việc xét nghiệm quá nhiều làm tốn kém về mặt tiền bạc và tăng lượng rác thải ra cộng đồng.